Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tây Ninh vừa bắt giữ hai đối tượng Trần Quốc Khải.
Chú tỉnh Tây Ninh và Phan Thị Nương, chú thành phố Hồ Chí Minh có liên quan đến vụ vận chuyển ma túy xuyên biên giới.
Vào tp hcm tiêu thụ sau nhiều ngày trinh sát mật phục.
Chiều ngày 20 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp cùng phòng kỹ thuật nghiệp vụ.
Phòng cảnh sát cơ động công an thị xã Hòa Thành, công an thành phố Tây Ninh chia làm hai tổ công tác đột kích hai địa điểm.
Gồm tại khu phố 2, phường 1, thành phố Tây Ninh, bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ khoảng 3 kg ma túy các loại.
Và tại khu phố Long Trung, phường Long Thành Trung, thị xã Hòa Thành, bắt giữ hai đối tượng.
Thu giữ 1,5 kg chất ma túy các loại, một xe ô tô. Tổng tăng vật thu giữ 4,5 kg ma túy tổng hợp.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy trên là của Khải và Nương.
Đôi nam nữ này đã qua Campuchia để nhận ma túy từ đối tượng khác.
Sau đó vận chuyển về tp hcm tiêu thụ với tiền công mỗi người 20 triệu đồng một chuyến.